Nằm bên quốc lộ 9 từ năm 2008 trở về trước, do người dân uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Nên thôn Kupua, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Thương tâm. Để giảm thiểu tai nạn giao thông và xây dựng nông thôn văn hóa.
Từ năm 2009 đến nay, thôn Kupua thực hiện mô hình thôn không uống rượu bia.
Hơn 10 năm trước, trong một lần đi ăn đám cưới về, Hồ Enot thôn Kupua.
Có sử dụng rượu bia, chạy xe quá tốc độ, bị tai nạn gãy hai chân, để lại thương tật rất nặng.
Hồ Enot còn may mắn hơn nhiều người trong thôn Kupua.
Bởi lẽ, tai nạn giao thông do uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Đã làm không ít người dân thôn Kupua mang thương tật suốt đời, trở thành gánh nặng cho gia đình. Tôi thì cũng trăn trở, rất là đau khổ thì không biết làm cách răng, nhưng mà chứ thì lại là tôi suy nghĩ là vận động bà con thì phải bỏ rượu bia, chứ không nên uống rượu bia nữa khi tham gia giao thông. Nhưng mà thôn thì.
Vận động là làm cái hương ước quy ước của làng là không nên uống rượu bia.
Thì bất kể những công việc hoặc đám cưới, đám hỏi, đám giỗ thì chỉ có dùng nước ngọt hoặc là dùng nước lọc thôi.
Dân bản ưng cái bụng, Hồ Enot cùng với ban cán sự thôn Kupua làm quy ước xây dựng thôn nói không với rượu bia.
Người già người trẻ thôn Kupua hăng hái đóng góp xây dựng quy ước và hứa với nhau không uống rượu bia.
Từ đó trong các lễ cúng tế, ngày Tết.
Người dân thôn Kupua đều không dùng rượu bia. Trước đây cũng là bà con cùng ở đây.
Nhất là bọn thanh niên, bọn trẻ khi uống say thì đi xe lăn lẹt, thường thường xảy ra tai nạn giao thông. Mà bên này thì không uống rượu bia, thay là khi tới khách cùng là giòn trà, nước ngọt, cà phê. Vừa qua bà con đã tổ chức được cái phong trào thôn không uống rượu bia đã đạt nhiều hiệu quả và chúng tôi xem đây là mô hình rất tốt, góp phần tích cực vào việc giảm thiểu các tai tệ nạn nói chung, đặc biệt là tai nạn giao thông. Chúng tôi tiếp tục nhân rộng cái mô hình này, làm thế nào đó để giảm thiểu tối đa cái tai nạn giao thông trên địa bàn của thôn Cô Bua nói riêng và huyện Đắk Rông nói chung.